Thưa quý vị, hội nghị tổng kết công tác cắm mốc biên giới trên đất liền Việt Nam Campuchia.
Giai đoạn 2006-2019 đã được tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Campuchia Samdech Techo Hun Sen.
Đã ký hiệp ước bổ sung Hiệp ước hoạch định biên giới quốc gia năm một nghìn chín.
Và hiệp ước bổ sung năm 2005 giữa Việt Nam và Campuchia.
Và cùng chứng kiến lễ ký nghị định thư phân giới cắm mốc biên giới trên đất liền giữa Việt Nam và Campuchia.
Trước sự chứng kiến của các lãnh đạo cấp cao hai nước Việt Nam và Campuchia.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Campuchia Samdech Techo Hun Sen đã ký hiệp ước.
bổ sung hiệp ước hoạch định biên giới quốc gia năm một nghìn chín trăm tám mươi năm
Về hiệp ước bổ sung năm 2005 giữa Việt Nam và Campuchia.
Hai thủ tướng cũng chứng kiến lễ ký nghị định thư phân giới cắm mốc biên giới trên đất liền giữa Việt Nam và Campuchia.
Việt Nam và Campuchia có đường biên giới trên đất liền dài khoảng 1.245 km.
Đi qua 10 tỉnh của Việt Nam và 9 tỉnh của Campuchia.
Trên cơ sở hiệp ước đã ký kết, hai nước đã triển khai công tác phân giới, cắm mốc biên giới trên đất liền từ năm 19.
Tính đến tháng 12 năm 2018, hai bên đã hoàn thành khoảng 84% khối lượng công tác phân giới cắm mốc.
Trên toàn tuyến có 41 cặp cửa khẩu, trong đó có 10 cặp cửa khẩu quốc tế đang hoạt động.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Chủ quyền lãnh thổ, biên giới quốc gia luôn là những điều thiêng liêng của mỗi dân tộc.
Ẩn sâu trong tâm trí của mỗi người dân, trải qua bao thăng trầm của lịch sử.
Việt Nam Campuchia luôn là hai nước láng giềng anh em gần gũi, có mối quan hệ gắn bó từ lâu.
Việc cùng nhau hợp tác hữu nghị, phân định biên giới, vạch rõ bờ cõi núi sông cho muôn đời sau.
Có ý nghĩa sâu sắc và là trách nhiệm cao cả không chỉ với các thế hệ các nhà lãnh đạo mà còn cả với mọi người dân hai nước.
Thực hiện Hiệp ước Nguyên tắc năm 1983 và bằng các quy định cụ thể tại Hiệp ước hoạch định biên giới quốc gia năm 1985.
Và hiệp ước bổ sung năm 2005, chúng ta đã hoạch định xong toàn bộ đường biên giới đất liền giữa hai nước.
Từ ngã ba biên giới Việt Nam Campuchia Lào đến bờ biển Hà Tiên Campuchia.
Căn cứ vào hai hiệp định, hai hiệp ước này, Ủy ban Liên hợp phân giới cắm mốc hai nước của chúng ta đã hợp tác chặt chẽ.
Và đến nay đã hoàn thành khoảng 84% khối lượng công tác phân giới cắm mốc trên thực địa.
Đây là thành quả vô cùng quan trọng mà hai bên đã đạt được trong.
Thủ tướng nhấn mạnh, hai văn kiện ký kết hôm nay sẽ tạo khung pháp lý quan trọng để quản lý và phát triển đường biên giới hai nước.
Vừa bảo đảm giữ vững an ninh quốc phòng, trật tự an toàn xã hội ở khu vực biên giới, vừa thúc đẩy hợp tác phát triển giữa hai bên.
Qua đó, xây dựng đường biên giới đất liền Việt Nam Campuchia thành đường biên giới hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển bền vững.
Lễ ký trọng thể hôm nay là tuyên bố mạnh mẽ với khu vực và thế giới của hai quốc gia độc lập, có chủ quyền.
Là Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Vương quốc Campuchia về ý chí, quyết tâm hợp tác xây dựng đường biên giới hòa bình.
Hữu nghị, hợp tác, cùng phát triển trên cơ sở tôn trọng toàn vẹn lãnh thổ, lợi ích của nhau, bình đẳng.
Cùng có lợi vì hạnh phúc và phồn vinh của nhân dân hai nước chúng ta.
Thủ tướng Campuchia Hun Sen cũng khẳng định.
Lễ ký kết hai văn kiện lịch sử hôm nay đã minh chứng rõ ràng tiến độ giải quyết vấn đề biên giới giữa hai nước đã tiến một bước đáng tự hào.
Đây là sự nỗ lực cố gắng của Thủ tướng hai nước cùng với Ủy ban hỗn hợp biên giới và chính quyền các cấp của hai nước trong 14 năm qua.
Kể từ sau khi ký kết hiệp định bổ sung vào năm 2005 cho tới nay.
Campuchia đang dành sự quan tâm hơn nữa vào sự phát triển khu vực dọc biên giới.
Trong đó có việc xây dựng cơ sở hạ tầng, đường xá, xây dựng chợ và khu vực sản xuất.
Giúp người dân hai nước hưởng lợi, qua đó góp phần thúc đẩy hợp tác và phát triển giữa các quốc gia trong khu vực tiểu vùng sông Mekong.
Cũng như tăng cường sự hợp tác trong ASEAN.
Với tư cách đại diện chính phủ Hoàng gia Campuchia, tôi vô cùng tự hào vì chúng ta đã đi qua khó khăn và sắp hoàn thành cắm mốc biên giới trên đất liền giữa hai nước.
Nếu không sớm hoàn thành việc cắm mốc này thì hai bên dễ xảy ra mâu thuẫn ở những thế hệ sau.
Và dễ là trọng tâm để các thế lực xấu lợi dụng xuyên tạc, gây ảnh hưởng đến mối quan hệ thân thiết gắn bó của hai nước.
Tôi kêu gọi chính quyền địa phương cũng như công dân hai nước hãy cùng nhau giữ gìn và bảo vệ cột mốc biên giới một cách bền vững.
Cùng nhau xây dựng đường biên giới hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển để làm cho cuộc sống của người dân hai nước mãi mãi ấm no, hạnh phúc.
Do công tác phân giới cắm mốc biên giới đất liền chưa hoàn thành toàn bộ.
Nên công tác quản lý, giữ gìn trật tự, trị an khu vực biên giới cần được thực hiện theo hướng tiến hành quản lý theo đường biên, mốc giới.
Đã được ghi nhận và mô tả trong nghị định thư, phân giới cắm mốc những khu vực đã hoàn thành công tác phân giới cắm mốc.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đề nghị Ủy ban Liên hợp phân giới cắm mốc và các cơ quan địa phương liên quan của hai nước.
Tiếp tục nỗ lực và hợp tác chặt chẽ hơn nữa trong công tác phân giới cắm mốc.
Đối với 16% đường biên giới còn lại chưa được phân giới cắm mốc, lãnh đạo hai nước sẽ tiếp tục chỉ đạo, đôn đốc.
Để sớm hoàn thành việc phân giới cắm mốc trên toàn tuyến, trên cơ sở sự hiểu biết lẫn nhau, tình cảm trách nhiệm giữa hai đất nước.
Tôn trọng luật pháp quốc tế, đặc biệt là các điều ước quốc tế có liên quan được ký kết giữa hai nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đề nghị hai bên cần hợp tác xây dựng hiệp định về quy chế quản lý biên giới và quản lý cửa khẩu biên giới mới.
Thay thế hiệp định đã ký năm 1983 nhằm phù hợp hơn với tình hình mới.
Kết thúc hội nghị đã có nhiều văn bản được ký kết, đồng thời Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Campuchia Samdech Techo Hun Sen đã có tuyên bố chung về chuyến thăm lần này.
Nội dung của tuyên bố chung sẽ được đăng tải trên các ấn phẩm của báo Nhân dân. Mời quý vị khán giả đón xem.